điểm này được ông châu văn quý đăng ký thưởng chú tại phường bốn thành phố sóc trang đứng ra tổ chức
hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật
phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đắk lắk vừa triệu tập xử lý một trường hợp loan tin sai sự thật
thiếu nữ chết trong lớp học ở huyện cư mờ ga tỉnh đắk lắk là do thầy giáo hiếp giết gây hoang măng dư luận
Được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập xử lý một trường hợp loan tin sai sự thật, thiếu nữ chết trong lớp học ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk là do thầy giáo hiếp giết, gây hoang mang dư luận. Đối tượng bị xử lý là Trần Thị Hà, 25 tuổi, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, ngày 19 tháng 6, người dân phát hiện thiếu nữ 17 tuổi ở Buông Ginh, xã Ea Kuê, huyện Cư Mờ Ga tử vong trong lớp học của một trường tiểu học trên địa bàn xã.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy.
Được biết, thiếu nữ này có biểu hiện về bệnh tâm thần, đã bỏ nhà đi từ nhiều ngày trước đó.
Mặc dù vụ việc đang trong quá trình được cơ quan công an điều tra làm rõ, nhưng khoảng 14 h ngày 24 tháng 6, Hà thấy trên mạng xã hội xuất hiện trang đưa tin có tên Trendpost đăng tải bài viết với tiêu đề.
Phát hiện thi thể thiếu nữ 17 tuổi tại lớp học ở Đắk Lắk đang phân hủy, nạn nhân bị thầy giáo hiếp dâm.
Sau khi đọc xong bài viết này, Hà đã chia sẻ về trang Facebook cá nhân của mình.
Sau khi đăng tải bài viết này được cộng đồng mạng chia sẻ, lan truyền nhanh trên mạng xã hội.
Vào cuộc xác minh, công an tỉnh Đắk Lắc xác định nội dung Hà đăng tải hoàn toàn sai sự thật.
Tại cơ quan công an, sau khi được giải thích, Hà đã nhận ra việc làm sai trái của mình, gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để xử lý Trần Thị Hà theo quy định.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau gây thương tích tại bãi giữ xe của một quán karaoke.
Ở phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vào tối ngày 15 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa vừa khởi tố bắt tạm giam thêm một đối tượng là Lê Khắc Trung, chú xã Suối Tiên, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Trong lúc ăn nhậu tại bãi giữ xe của quán karaoke, do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên cùng đó, Trung đã cùng Trần Xuân Lương, chú phường Hòa Hiệp Nam, gây sự với nhóm thanh niên kia.
Bị đuổi đánh, Trung và Lương đã gọi thêm đồng bọn dùng hung khí ẩu đả khiến hai nam thanh niên bị thương, trong đó có một người tỷ lệ thương tích lên đến 33.
Cũng về hành vi này, trước đó công an thị xã Đông Hòa cũng đã bắt tạm giam đối tượng Trần Xuân Lương.
Mặc dù nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện nhưng mà số vụ chống người thi hành công vụ trong cả nước vẫn chưa dừng lại.
Hành vi của các đối tượng ngày càng liều lĩnh, thể hiện sự coi thường pháp luật, gây bức xúc.
Trong dư luận. Thực tế cho thấy việc tiếp tục xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ là điều hết sức cần thiết.
Chiều ngày 7 tháng 6, đối tượng Trần Minh Phương, 41 tuổi, trú tại thị trấn Diên Khánh, vô cớ dùng dao đuổi chém một người dân trú cùng địa phương.
Nhận tin báo, tổ công tác của công an thị trấn Diên Khánh đã đến hiện trường để giải quyết.
Không những không thực hiện yêu cầu của lực lượng chức năng, đối tượng còn hung hãn dùng dao tấn công lại hai cán bộ công an.
Còn đây là Nguyễn Duy Hạnh Chánh, 20 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang, vừa bị công an thành phố Nha Trang bắt giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 17 tháng 6, khi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, công an phường Lộc Thọ phát hiện Chánh có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Không những không hợp tác, Chánh còn rút dao đâm về phía tổ công tác rồi bỏ chạy đến một quán nước.
Chánh đã đập phá bàn, ghế, đuổi hết khách trong quán, rồi khống chế một người dân.
Yêu cầu lấy xe máy trở đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Lộc Thọ đã khống chế được đối tượng. Thì tình hình các cái tội phạm mà chống.
Và không thực hiện hết chức năng nhiệm vụ của người cán bộ y tế.
Từ cuối tháng 5 đến nay, Trà Vinh phát hiện 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Tất cả đều là người từ địa phương khác trở về và đi lọt qua chốt kiểm soát vì không có triệu chứng bất thường.
Ngày 2 tháng 7, 30 hộ dân ở xã Lương Hòa, huyện Châu Thành đã bị phong tỏa.
Khi ngành y tế phát hiện một phụ nữ về từ Bình Dương dương tính với SARS-CoV-2.
Trong ngày 3 tháng 7, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh phát hiện thêm 714 ca mắc Covid-19.
Các ổ dịch tại nhà máy, khu chế xuất được đánh giá là phức tạp, cần phải dốc toàn lực để kiểm soát.
Công ty Nidec Sankyo tại khu công nghệ cao tp Thủ Đức phát hiện 119 ca nhiễm và nghi nhiễm trên 1.000 trường hợp F1.
Hai ca f nhận kết quả xét nghiệm vào tối ngày 2 tháng 7.
Thì nhà máy đã truy vết hơn 700 công nhân là F1 cần đưa đi cách ly tập trung.
Song phía công ty được thông báo là những khu cách ly tập trung không còn chỗ.
Nên tạm thời số lao động này phải ở lại nhà máy.
Theo thống kê của Liên đoàn Lao động tp hcm.
Đến ngày 1 tháng 7 đã có gần 20.000 công nhân lao động phải ngừng việc do Covid-19.
Trong đó có gần 1 công nhân là F, hơn 6.700 F1 và gần 12 F2.
Trong làn sóng bùng phát dịch Covid-19 thứ tư.
Tp hcm phát hiện các nhà máy ở khu công nghiệp Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 phát hiện nhiều ca nhiễm bị phong tỏa ngừng sản xuất.
Một nhà máy ở huyện Củ Chi ghi nhận gần 190 ca nhiễm.
Cao nhất trong số các nhà máy ở thành phố bị Covid-19 xâm nhập.
Tối ngày 3 tháng 7, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết đã hoàn thành việc xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Cho cán bộ, giáo viên và thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2024.
Sở Giáo dục Đào tạo nhấn mạnh kết quả xác nhận âm tính SARS-CoV-2 là giấy tờ bắt buộc khi đem vào phòng thi.
Hơn 85.000 thí sinh đã được lấy mẫu xét nghiệm, đạt tỷ lệ 95,26% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Ngoài ra có gần 15.800 giáo viên coi thi được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín trong ngày.
Đạt 92,5% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Trong đó, quận có số thí sinh lấy mẫu xét nghiệm nhiều nhất là quận Tân Phú với 7.177 thí sinh.
Huyện Cần Giờ có số thí sinh tham gia lấy mẫu ít nhất 968 thí sinh.
Nhưng lại có tỷ lệ học sinh tham gia lấy mẫu cao nhất 99.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho rằng những thí sinh không thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Xem như không tham dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt một.
Hiện nay phụ huynh và thí sinh có quyền lựa chọn thi đợt 1 hay 2.
Nhưng đợt hai ngày nào thì Bộ Giáo dục Đào tạo chưa có lịch.
Học sinh chờ đợi có thể sẽ thêm khó khăn.
Nếu thí sinh đủ điều kiện dự thi đợt một thì nên thi.
Chí Minh nhưng nhà ở các tỉnh có thể xét nghiệm covid mười chín, xét nghiệm PCR ngay tại địa phương mình.
Các em có thể xét nghiệm ở các bệnh viện, trung tâm y tế với yêu cầu cơ quan y tế.
Phải đóng dấu mộc đỏ vào kết quả xét nghiệm.
Thí sinh mang giấy xét nghiệm này trình tại khu vực đo thân nhiệt.
Ở cổng các điểm thi trong những ngày thi.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác.
Thời gian qua, các vụ cháy nổ liên quan đến nhà cao tầng, chợ, trung tâm thương mại.
Khu chung cư đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Đối với tỉnh Hậu Giang, bên cạnh những biện pháp quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì tại một số khu dân cư, nhà ở, người dân vẫn còn lơ là, xem nhẹ công tác này.
Do đó, ý thức của người dân trong công tác phòng ngừa giặc lửa vẫn là quan trọng nhất và cần được cải thiện.
Nơi đun nấu để sát vật dễ cháy.
Hàng hóa được để ngay lối đi trên cầu thang.
Đó đi thì cũng còn chất hơi dép.
Chất hơi nhiều.
Tại đồ mới về chưa làm kịp.
Chưa có dọn sao nó dọn kịp.
Tại không có chỗ chất.
Để chưa có dẹp được.
Tại sợ văng tường á, văng dính tường dơ.
Thấy cũng nhắc cũng thấy nguy hiểm.
Thấy cũng bắt lửa nhỏ nhỏ, không có bắt gì lớn.
Không có nấu nướng bự lắm, nấu là nấu cơm trong gia đình không à.
Đây là hai trong số những lý do mà các tiểu thương đưa ra để giải thích cho những hạn chế.
Trong công tác phòng chống cháy nổ tại nhà ở.
Được tận dụng kết hợp sản xuất kinh doanh.
Còn nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh thường nằm trong khu vực đông dân cư.
Nhà liền kề, được thiết kế xây dựng theo kiểu nhà ống.
Chỉ có lối đi lại ở cửa chính và cũng là cửa thoát nạn.
Việc bố trí bếp đun nấu, hàng hóa vật dụng chưa đảm bảo khoảng cách an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy, không có lối thoát dự phòng hoặc thoát sang nhà bên cạnh.
Không có giải pháp ngăn cháy lan, chống tụ khói.
Nên công tác tiếp cận chữa cháy cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn khi có sự cố xảy ra.
Đây là hiện trường vụ cháy tại nhà lồng B chợ Long Mỹ vào lúc khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6.
Do xảy ra trong đêm nên khi được phát hiện.
Bảy kiosk và ba sạp của bà con tiểu thương đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại ban đầu hơn 900 triệu đồng. Cháy đó thì tôi thấy ở trên cái cột điện nó sẹt sẹt sẹt trước mấy mấy cây dù á, mấy cái.

Trong thời gian tới thì để xác định rõ là chính xác nguyên nhân của cái vụ cháy.
Thì cần phải chờ cái kết quả của giám định của cơ quan chuyên môn.
Qua khám nghiệm hiện trường vụ cháy, đoàn khám nghiệm đã đưa ra cái nhận định ban đầu.
Khả năng là chập điện dẫn đến cái vụ cháy ở chợ Long Mỹ.
Đủ thứ tiền hết trơn chứ không phải nhiêu nó vốn mình.
Hôm qua mới lấy đồ vô nhọc hết trơn.
Thì có nhiêu hết đó, nó không có ruộng nương gì ở chợ mà.
Cháy nổ đã để lại nỗi đau khôn lường cho người dân.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm 2021, tỉnh Hậu Giang xảy ra một vụ cháy.
So với cùng kỳ năm 2020 đã giảm 4 vụ.
Tuy nhiên với thiệt hại khoảng 900 triệu đồng.
Đã tăng hơn 45 triệu đồng so với tổng của năm vụ cháy năm 2022.
Sẽ tham mưu cho giám đốc công an tỉnh ban hành cái quyết định thành lập cái đoàn kiểm tra.
Đối với các nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, khu dân cư.
Nhà liền kề trong cái khu dân cư.
Hướng dẫn các chủ hộ.
Gia đình cho các chủ hộ gia đình cam kết các điều kiện đảm bảo an toàn cháy cháy.
Sau thời gian kiểm tra thì chúng tôi sẽ có cái phúc tra.
Đối với các cái nhà ở mà chúng tôi đã được kiểm tra trước đó.
Và nếu như các cái cơ sở chủ hộ gia đình không khắc phục những cái kiến nghị.
Của đoàn kiểm tra về công tác phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi sẽ là tham mưu cho lãnh đạo là tiến hành xử lý các cái lỗi vi phạm này.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thường xuyên phối hợp với ngành chức năng các địa phương tuyên truyền sâu rộng đến người dân tiểu thương.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Trường Đại học An ninh Nhân dân đã có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Trong ngày 3 tháng 7, ban giám hiệu, giáo viên, học viên nhà trường.
Đã có chuyến về nguồn tại vùng đất Tây Ninh anh hùng.
Ban giám hiệu, giáo viên, học viên trường Đại học An ninh Nhân dân dâng hương dâng hoa.
Tại Nghĩa trang liệt sĩ Tây Ninh, đội 82 huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, nơi an nghỉ của gần 14.000 liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giành độc lập tự do cho đất nước.
Đoàn dân hương dân hoa tại tượng đài chiến thắng Trung ương Cục miền Nam.
Bia truyền thống Trường An ninh Trung ương Cục miền Nam, nhà lưu niệm Trường An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Nay là trường Đại học An ninh Nhân dân.
Là trường hợp đầu tiên và duy nhất của lực lượng công an nhân dân ra đời từ chiến trường miền Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Trong suốt gần 60 năm xây dựng và trưởng thành, trường Đại học An ninh Nhân dân là một trong những trung tâm đào tạo.
Nghiên cứu khoa học uy tín chất lượng cao, đồng thời là một đơn vị tham mưu chiến lược, dự bị chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đã góp phần nâng cao vị thế của nhà trường trong hệ thống giáo dục đào tạo quốc dân.
Tháng đầu năm. Đồng Nai tăng cường biện pháp ngăn chặn dịch COVID-19 xâm nhập vào các khu công nghiệp. Trắng đêm cứu rừng. Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong khoảng nửa đầu năm nay.
Toàn quốc đã xảy ra 6.340 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.192 người và bị thương 4.470.
So với cùng kỳ năm 2020, tai nạn giao thông đã giảm 8,3% về số vụ, giảm 2,7% về số người chết và giảm 11% về số người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra trên 6.200 vụ, làm chết trên 3.100 người.
Bị thương hơn 4.400.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông chủ yếu là chạy quá tốc độ quy định.
Tránh vượt sai quy định, không đi đúng phần đường, làn đường.
Đường sắt xảy ra 38 vụ tai nạn làm chết 30 người, bị thương 9 người.
Trong 6 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý trên 1,7 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 1.700 tỷ đồng, tước hơn 1.600 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn và tạm giữ trên 298.000 phương tiện các loại.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 kéo dài, nhiều phương tiện tạm dừng hoạt động và chưa thực hiện cấp đổi phù hiệu theo đúng quy định.
Đến nay mới chỉ có khoảng 10.000 trên 40.000 xe chở khách dưới 9 chỗ, kể cả người lái xe của thành phố Hà Nội.
Bao gồm các loại xe limousine, xe taxi, xe taxi công nghệ đã hoàn thành cấp đổi phù hiệu mới theo Nghị định 102020 của Chính phủ.
Ban hành ngày 17 tháng 1 năm 2020.
Kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô. Nguyên nhân tỷ lệ cấp đổi phù hiệu mới rất ít là do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 kéo dài đã khiến cho nhiều doanh nghiệp và chủ phương tiện kinh doanh gặp nhiều khó khăn.
Nhiều phương tiện đang phải tạm dừng hoạt động để đợi dịch bệnh được kiểm soát mới quyết định là có tiếp tục tham gia kinh doanh vận tải nữa hay không.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tạo mọi điều kiện cho các tổ chức cá nhân đến giao dịch cấp đổi phù hiệu được thuận lợi nhanh chóng khi các đơn vị chủ phương tiện có nhu cầu.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về đề xuất tạm dừng các đường bay đi đến cảng hàng không Thọ Xuân, tạm dừng khai thác đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Chu Bài Chu Lai.
Và ngược lại, theo văn bản đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và tỉnh Thừa Thiên Huế, tỉnh Quảng Nam nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất báo cáo Bộ Giao thông Vận tải tạm dừng khai thác cho đến khi có thông báo mới đối với các chuyến bay chở khách đi đến cảng hàng không Thọ Xuân từ 0 giờ ngày 4 tháng 7.
Các chuyến bay chở khách đường bay tp hcm Chu Lai và ngược lại từ giờ ngày 4 tháng 7.
Các chuyến bay chở khách từ tp hcm Phú Bài và ngược lại từ giờ ngày năm tháng 7 2024.
Các chuyến bay đặc biệt nhằm phục vụ vận chuyển nhân viên y tế, vật tư, trang thiết bị y tế sẽ được Cục Hàng không Việt Nam.
Xem xét giải quyết theo đề nghị của hãng hàng không.
Thưa quý vị, dự thảo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Đang được lấy ý kiến bổ sung quy định xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường thủy.
Cụ thể, bên cạnh việc căn cứ để xử phạt vi phạm là chứng cứ do người có thẩm quyền phát hiện và xử lý.
Dự thảo nghị định bổ sung ba nguồn thông tin, hình ảnh dùng làm căn cứ để xử lý hành chính đối với vi phạm đường thủy.
Đặc biệt trong đó có tính đến hình thức phạt nguội lỗi vi phạm qua hình ảnh các trường hợp vi phạm như được áp dụng trên đường bộ.
Vậy đâu là lý do để các cơ quan chức năng đưa ra phương án này và cần có điều gì để có thể phát huy được hiệu quả của hình thức phạt nguội trên đường thủy?
Các chuyên gia đánh giá về vấn đề này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hơn 671 trường hợp vi phạm đã bị xử lý sau hơn 5 năm thực hiện nghị định xử lý vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Tuy nhiên, con số này chưa phản ánh hết tình trạng nhức nhối về các lỗi vi phạm trên các tuyến sông.
Phương tiện chở quá tải, vi phạm quy tắc giao thông vẫn thường xuyên tái diễn.
Ngoài cái việc cái điều kiện về sông nước, rồi thời tiết, rồi điều kiện về cầm mạn phương tiện, thì khi mà lên phương tiện mà để giải thích cho người dân người ta hiểu.
Người ta chấp hành theo cái kiểm tra của cảnh sát đường thủy thì cũng là một cái việc hết sức khó khăn.
Đây là một trong những lý do.
Khi xây dựng dự thảo nghị định mới về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy.
Cơ quan quản lý đã bổ sung ba nguồn thông tin hình ảnh dùng làm căn cứ để xử lý hành chính đối với vi phạm đường thủy.
Như vậy, hình ảnh do cơ quan tổ chức có thẩm quyền hay do người dân ghi lại đều có thể sử dụng làm căn cứ để xử lý vi phạm.
Nếu như mà đưa vào thực hiện được thì sẽ huy động được tối đa các cái tổ chức cá nhân trong cái việc phát hiện vi phạm về trật tự an toàn giao thông ở trên đường thủy nội địa.
Giảm được cái lực lượng trực tiếp làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến.
Nâng cao được cái tính minh bạch và khách quan trong cái thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường thủy nó cũng có một cái khó nhưng có cái dễ.
Cái dễ của đường thủy tức là cái tốc độ di chuyển của phương tiện nó chậm.
Cho nên là cái việc mà chúng ta có thể dùng nhiều cái thiết bị, chúng ta có thể theo dõi được rất là dễ.
Và chúng ta có thể đủ tang chứng vật chứng để chúng ta tiến hành phạm tội.
Và như vậy chúng ta nên theo cái hướng tổ chức.
Phạt nguội là nó giải quyết được giảm tải cho cái công việc của các lực lượng chức năng.
Mà đảm bảo cái độ công minh, chính xác.
Việc hiện đại hóa công nghệ phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng.
Là cần thiết, hạn chế việc thực hiện thủ công và tăng tính giám sát.
Tuy nhiên cũng phải căn cứ vào tình hình thực tế và hiệu quả của nó.
Còn theo các chuyên gia giao thông, hành lang pháp lý cho việc sử dụng hình ảnh.
Làm căn cứ xử phạt lỗi vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông khá đầy đủ.
Tuy nhiên, đường thủy cũng có những đặc thù riêng.
Một điều dễ nhận thấy là việc phân làn không thể kể vẽ rạch ròi như trên đường bộ.
Do vậy, để áp dụng hình thức phạt nguội có hiệu quả.
Ngoài việc bố trí vị trí lắp đặt camera ghi hình hợp lý.
Cũng cần quy định rõ lỗi vi phạm nào có thể áp dụng hình thức xử phạt này.

Rất nhiều nẻo đường và hệ thống.
Thế còn đường thủy thì cái đấy là khó.
Cho nên là đường thủy trước mắt thì có thể chỉ áp dụng.
Để lắp đặt ở những cái vị trí rất là sung yếu.
Mà thường xuyên xảy ra vi phạm.
Hoặc là các cái di chuyển của các cái tàu thuyền.
Mà phần lớn các tàu thuyền phải đi qua.
Thì chúng ta phải lắp đặt các thiết bị giám sát.
Thì ngoài ra chúng ta có thể dùng các cái trang thiết bị.
Của lực lượng chức năng.
Để chúng ta có thể tiến hành.

Để chúng ta có thể căn cứ.
Và đấy thì chúng ta tiến hành.
Bên cạnh đó, việc áp dụng phạt nguội.
Không chỉ là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đường thủy.
Mà còn phù hợp với tình hình thực tế.
Góp phần công khai minh bạch, nâng cao ý thức.
Chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Vừa quyết định kết thúc áp dụng biện pháp.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 19.
Sang thực hiện trạng thái bình thường mới.
Đối với huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Theo đó, các huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Thực hiện trạng thái bình thường mới.
Từ giờ ngày bốn tháng 7.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống.
Dịch bệnh covid mười chín trong tình hình mới.
Đồng thời thực hiện mục tiêu vừa phòng chống.
Dịch bệnh vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Quyết định cũng cho phép các tuyến vận tải.
Hành khách cố định, phương tiện vận tải.
Hoạt động bình thường nhưng phải tuân thủ.
Thực hiện triệt đề các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với các dịch vụ karaoke, quán bar.
Vũ trường, massage, các hoạt động thể thao.
Phòng tập thể hình yoga tiếp tục dừng hoạt động.
Là tỉnh có nhiều khu công nghiệp nhất cả nước.
Với khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Những ngày này, ngành chức năng và các doanh nghiệp.
Của tỉnh Đồng Nai đang tập trung cao độ.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn không để dịch.
Covid 19 xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn.
Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang.
Sát khuẩn tay và giãn cách.
Trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Đó là những biện pháp nghiêm ngặt.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Daican Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata thực hiện.
Trong những ngày này, nhằm không để.
Dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra doanh nghiệp này cũng đang.
Chuẩn bị thực hiện phương án để bố trí.
Người lao động ở lại trong nhà máy.
Bây giờ những cái bước chuẩn bị như là lều, rồi phòng tắm, rồi các dạng như máy lạnh, máy giặt.
Các chăn mền đồ của công nhân.
Những người ở lại thì công ty cũng lên.
Phương án là mua tất cả là lều, phòng tắm.
Mua xong hết rồi thì còn những cái giống như là.
Máy lạnh đồ các thứ, máy giặt thì.
Cái đó là chúng ta gọi điện có thể là ra.
Cung cấp nhanh thì chính là công ty.
Khi mà có cái chấp thuận.
Của cấp trên thì công ty sẽ trang bị.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hiện có
Khu công nghiệp với khoảng 600.000.
Công nhân. Bên cạnh đó.
Các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Cũng có khoảng 600.000 lao động.
trước việc dịch bệnh covid mười chín
Diễn biến phức tạp, ngành chức năng cùng với.
Sự đồng hành của doanh nghiệp đang thực hiện.
Các giải pháp quyết liệt để ngăn chặn.
Dịch bệnh xâm nhập, bảo đảm duy trì.
Chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Nhân rộng ở Đồng Nai nghĩa là doanh nghiệp.
Ta thu xếp cho người lao động ở lại. Còn đối với.
Doanh nghiệp nào mà đông lao động thì đối với.
Những lực lượng lao động ngoài tỉnh thì họ.
Ông đề nghị ở lại và những chuyên gia.
Ở lại. Còn những cái trường hợp mà.
Đi đi về về cũng như Đồng Nai.
Thật cần thiết mà khi chủ doanh nghiệp.
Đồng ý thì chúng ta cũng chấp thuận.
Trên cơ sở là phải bảo vệ được.
Cái vấn đề là an toàn vệ sinh. Các doanh nghiệp.
Trên địa bàn Đồng Nai cũng đã có 3 doanh nghiệp.
Người ta chủ động rồi, người ta xây dựng.
Những cái cơ sở cho phép chúng ta thẩm định.
Cho phép ở công nhân lưu trú trong cái thời gian.
Mà dịch bệnh mà cao điểm như thế này.
Rồi sắp tới đây á thì nếu mà.
Được thì tỉnh ủy, ủy ban sẽ có cái.
Cái việc làm việc với hai tỉnh lân cận.
Là Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm sao ra một cái văn bản chung.
Để phối hợp để làm sao hạn chế.
Tối đa cái việc mà.
Lây nhiễm gọi là giữa các vùng.
Ngoài việc triển khai.
Quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Của ngành chức năng, sự đồng hành.
Của doanh nghiệp thì hơn lúc nào hết.
Mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Tại nhà máy, nơi lưu trú.
Và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương đang là tâm dịch.
Của cả nước.